Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành quy trình phòng chống Covid-19 trong trường học.
Theo đó thì nêu rõ nếu trong một ngày một lớp có từ 2 ca F0 trở lên.
Thì nhà trường sẽ quyết định hình thức học tiếp theo cho các học sinh còn lại trong lớp.
Về quy trình kiểm soát dịch trong trường học, Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu.
Khi phát hiện học sinh có triệu chứng lâm sàng nghi nhiễm covid mười chín tại cơ sở giáo dục.
Có ít nhất hai trong số các biểu hiện lâm sàng sau đây.
Sốt, ho, đau họng, chảy nước mũi, nghẹt mũi, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc mất vị giác, giảm hoặc mất khứu giác, đau nhức đầu, tiêu chảy, khó thở, viêm đường hô hấp.
Thì cơ sở giáo dục khẩn trương triển khai đánh giá tình trạng sức khỏe của học sinh.
Bằng cách yêu cầu học sinh mang ngay khẩu trang y tế và dừng các hoạt động có tiếp xúc với người khác.
Nếu trong cùng một ngày, lớp học phát hiện từ 2 F trở lên.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch của cơ sở giáo dục căn cứ vào kết quả điều tra dịch tễ.
Để quyết định hình thức học tiếp theo của các học sinh còn lại trong lớp và hình thức học tiếp theo của trường.